Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Tây Ninh vừa ban hành thông báo khẩn số 24.
Truy tìm hai người trốn khỏi khu cách ly tại trung tâm huấn luyện dự bị động viên.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Tây Ninh K71 vào ngày 20 tháng 6.
Hai người trốn khỏi khu cách ly gồm Trịnh Hữu Quyết sinh năm 1994.
Trú tại xã Yên Trường, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1997, trú tại cụm 5 thị trấn Phúc Thọ, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng cho biết Quyết và Tuấn nhập cảnh vào ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Được đưa đi cách ly tập trung tại khu cách ly 71, có kết quả xét nghiệm covid 19 lần thứ ba âm tính.
Sở Y tế tỉnh Tây Ninh yêu cầu mọi người dân khi phát hiện Quyết và Tuấn.
Hãy liên hệ ngay với cơ quan chức năng hoặc y tế địa phương gần nhất.
Để tiến hành tạm giữ và đưa trở lại khu cách ly theo đúng quy định.
Ngoài ra, người dân có thể gọi về đường dây nóng của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Tây Ninh.
Theo số điện thoại 0947 209 050 để thông báo khi phát hiện hai người này.